Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, thành phố Hà Nội đã phát triển ứng dụng hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 trên điện thoại di động với tên gọi Hà Nội Smart City.
Với ứng dụng này, người dân có thể nhận được cảnh báo các khu vực có nguy cơ cao về dịch bệnh trên địa bàn Hà Nội.
Từ dữ liệu trên ứng dụng là cơ sở để người dân chủ động phòng và tránh lây lan COVID-19.
Ngay sau khi có mặt trên cả hai kho ứng dụng, chị Đỗ Bích Ngọc ở Đống Đa, Hà Nội đã tải ứng dụng Hà Nội Smart City về chiếc điện thoại của mình.
Để theo dõi tình hình dịch bệnh.
Ngoài chức năng là một cổng thông tin về dịch bệnh, ứng dụng này còn cho phép theo dõi diễn biến tình hình dịch COVID-19.
Giám sát các trường hợp thuộc diện phải cách ly, cảnh báo khu vực có người nhiễm bệnh bằng bản đồ trực quan như thế này.
Với cái app Hà Nội Smart City này thì mình cảm thấy rất là hữu dụng, bởi vì khi mà mình tải xuống thì mình có thể theo dõi được tất cả cái lộ trình.
Của những người đã bị nhiễm và cũng theo dõi được những ca nhiễm từ F1 đến F4 và F5.
Từ đó thì mình có một cái cơ sở để mình có thể tự bảo đảm được cái sức khỏe của mình cũng như là trong cộng đồng.
Tôi thấy ứng dụng này rất là hữu ích.
Trong thời điểm dịch đang bùng phát như hiện nay, thông qua ứng dụng tôi có thể phát hiện ra những vùng dịch đang đi cách ly.
Những địa điểm cần tránh để đưa ra những biện pháp cho mình trong thời điểm hiện tại.
Những người bị cách ly sẽ phải khai báo vào ứng dụng.
Dựa vào bản đồ GPS, những người này chỉ được di chuyển trong phạm vi bán kính 30.
Nếu đi qua bán kính này sẽ có tin báo gửi về hệ thống.
Ứng dụng cũng có chức năng khai báo các lộ trình di chuyển, khai báo các trường hợp tiếp xúc với người bệnh.
Người cách ly cũng có thể nhận trực tiếp kết quả xét nghiệm COVID-19 từ các trung tâm xét nghiệm trên ứng dụng này.
Ứng dụng Hà Nội Smart City là một ứng dụng đánh giá là khá tốt.
Khi cung cấp cho người dùng cái nhu cầu cần thiết nhất của khi mà ở Hà Nội này, mọi người có một cái nhu cầu là biết nơi nào cần cách ly, các cái ca F1, F2, những cái.
Nơi bị phát sinh ca bệnh nhân.
F0 thì ứng dụng Hà Nội Smart City cung cấp cái bản đồ khá trực quan.
Màu sắc rồi các cái địa điểm, các cái nơi mà để cho mọi người xem được.
Và thêm nữa là ứng dụng này có cung cấp được các cái tình trạng.
Ví dụ ở Hà Nội bao nhiêu ca đang bị cách ly, bao nhiêu ca lây nhiễm hay những ca nghi ngờ.
Hiện tại, người dân có thể cài đặt ứng dụng Hà Nội Smart City qua Google Play trên điện thoại Android.
Hoặc App Store trên iPhone.
Sau khi cài đặt, màn hình điện thoại sẽ hiển thị biểu tượng Khuê Văn Các và người dùng có thể sử dụng.